các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có phát hiện được điều gì bất thường trên cơ thể nạn nhân? Liệu rằng có sự tác động của ngoại lực hoặc vết thương nào đáng ngờ hay không? Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi.
Như Tuổi Trẻ đã đăng tải bài viết với tiêu đề "Vụ sinh viên mất tích rồi tử vong, nguyên nhân ban đầu chết do ngạt nước, không có thương tích".
Ngày 15 tháng 2 cho biết nguyên nhân ban đầu khiến nam sinh tử vong là do ngạt nước.
Cụ thể trong bài viết có đoạn, liên quan đến vụ nam sinh Nguyễn Văn Nghĩa tử vong sau 4 ngày mất tích.
Vào chiều 15 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm qua khám.
Nghiệm tử thi bước đầu xác định nguyên nhân khiến nam sinh Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ tại tỉnh Bình Định, tử vong là do ngạt nước và trên cơ thể sinh viên này cũng không có thương tích.
Trước đó, kết quả khám nghiệm cho thấy tài sản không bị mất gì, ba lô nạn nhân cũng được tìm thấy gần hiện trường phát hiện thi thể.
Cũng theo báo Thanh Niên đăng tải bài viết, vụ phát hiện thi thể nam sinh viên mất tích không có dấu hiệu án mạng.
Trong bài báo có nêu rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự PC02, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, liên quan vụ phát hiện thi thể nam sinh viên ở sông Sài Gòn, quận Bình Thạnh, bước đầu cơ quan công an xác định không có dấu hiệu của một vụ án mạng.
Vì vậy, PC02 đã bàn giao thi thể nam sinh viên cho công an quận Bình Thạnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Cùng ngày, người đàn ông chở nam sinh viên ở bến xe miền Đông đã được công an mời lên làm việc.
Ông này là NDM, 60 tuổi, hành nghề xe ôm.
Ông M xác nhận ông chính là người chở.
Nghĩa từ bến xe miền Đông đi, sau đó Nghĩa xuống xe ở trường Đại học Công nghệ Tp Hcm HUTECH trên đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh.
Quãng đường từ bến xe đến điểm đổ khoảng hơn 2 km.
Tại cơ quan điều tra, ông M có thái độ bình thản.
Theo lời tài xế, sau khi khách xuống, ông đi đón khách như thường lệ.
Theo nguồn tin, người đàn ông này không có dấu hiệu nghi vấn nên sau khi làm việc với công an đã ra về.
Công an tp Hcm đang tiến hành trích xuất camera an ninh trên nhiều tuyến đường để làm rõ vụ việc.
Vào trưa cùng ngày, Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm xác nhận.
Thi thể nam giới được phát hiện trôi trên sông Sài Gòn ở phường 13 là sinh viên Nghĩa mất tích trước đó.
Bước đầu công an quận Bình Thạnh đã xác định tài sản cá nhân, giấy tờ tùy thân trên người thi thể phù hợp với em Nghĩa mất tích trước đó.
Còn ba lô, đồ được phát hiện gần thi thể, Thượng tá Hà thông tin.
Nghĩa là sinh viên từ Bình Định vào tp Hcm nhập học năm nhất trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật tp Hcm.
Mất tích từ ngày 12 tháng 2 ở bến xe miền Đông đến nay phát hiện tử vong.
Theo nhà trường, nam sinh này học giỏi, không có biểu hiện bất thường.
Theo chị Hồ Thị Cẩm Nhung, 22 tuổi, quê Bình Định, chị họ của Nghĩa.
Ngày 11 tháng 2, Nghĩa lên xe khách vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học tại trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khoảng 5 giờ ngày 12 tháng 2, chị Nhung đến bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh để đón nhưng không liên lạc được.
Theo hình ảnh của camera ghi nhận được.
Nghĩa được một người đàn ông đi xe ôm chở đi, lo lắng sự an toàn của Nghĩa.
Chị Nhung đến công an trình báo.
Mẹ nam sinh mất tích bí ẩn kể về cuộc điện thoại trước khi con xuống xe.
Một chi tiết đầy tranh cãi về sự mất tích bí ẩn của nam thanh niên.
Đó chính là cuộc điện thoại dặn dò của mẹ.
Theo bà Ti, khi vào thành phố Hồ Chí Minh, Nghĩa mang một ba lô, một vali, áo khoác, nón, quần tây, tất cả màu đen.
Vào tối 11 tháng 2, tôi còn gọi điện thoại dặn dò.
Con ăn uống nghỉ ngơi và khi xuống xe phải gọi ngay cho người chị họ đang sống tại thành phố Hồ Chí Minh đến đón.
Đến sáng ngày 12 tháng 2, người thân ra đón thì không liên lạc được với Nghĩa.
Gia đình tôi rất hoang mang lo lắng, lo sợ con sẽ bị kẻ xấu lừa đảo.
Bà Ti lo lắng.
Bà Ti cho biết thêm, do tình hình dịch bệnh COVID-19 phức tạp.
Nên kỳ 1 năm nhất vừa qua, Nghĩa vẫn học online ở nhà.
Qua học kỳ 2, nhà trường thông báo vào thành phố Hồ Chí Minh để làm thủ tục nhập học.
Gia đình có hai anh em.
Nghĩa là con út, bình thường cháu chịu khó học tập chứ không có chơi bời.
Đây là lần đầu tiên Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Ti nói trong lo lắng.
Sau khi xuống xe khách, Nghĩa lấy hành lý đứng một lát rồi kéo vali đi.
Chủ tịch xã tiết lộ gia cảnh khó khăn của nam sinh viên mất tích tử vong trên sông Sài Gòn.
Mới đây, theo báo Người Lao động đăng tải bài viết.
Đau lòng với gia cảnh nam sinh viên mất tích, sau đó thi thể trôi trên sông Sài Gòn.
Ngày 15 tháng 2 tiết lộ về hoàn cảnh của nam sinh bị thả trôi trên sông Sài Gòn.
Bài viết có đoạn, vì hoàn cảnh rất khó khăn.
Nên gia đình đã để nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê Bình Định.
Lần đầu một mình đến thành phố Hồ Chí Minh nhập học với số tiền mang theo chỉ 1,5 triệu đồng.
Cũng trong ngày 15 tháng 2, ông Đào Duy Thải.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tây An, huyện Tây Sơn, Bình Định cho biết.
Dù không thuộc diện hộ nghèo, nhưng hoàn cảnh gia đình nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa rất khó khăn.
Hiện cha mẹ em Nghĩa đều gần 50 tuổi, sinh sống bằng nghề nông.
Hằng ngày cha Nghĩa chăm sóc vài con bò của gia đình, còn mẹ làm ruộng.
Nghĩa có một anh ruột vừa hoàn thành nghĩa vụ quân sự.
Chưa có việc làm ổn định nên gia đình càng khó khăn hơn.
Ông Thải cho hay, dù không thuộc diện hộ nghèo nhưng hoàn cảnh gia đình em Nghĩa rất khó khăn.
Bản thân Nghĩa học giỏi lại ngoan hiền nên được nhiều người hàng xóm bạn bè yêu quý.
Bởi vậy khi nghe em Nghĩa mất tích tại bến xe miền Đông.
Rồi được phát hiện chết trôi trên sông Sài Gòn, ai cũng đau lòng.
Bà Trần Thị Ti, mẹ của Nghĩa cho biết, dù hoàn cảnh gia đình rất khó khăn.
Nhưng năm 2021, khi nghe tin con trai đổ vào trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Bà Bàng với chồng cố gắng làm để nuôi Nghĩa ăn học thành tài.
Học kỳ 1 năm 2021, do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Nên Nghĩa ở nhà học online, gia đình không tốn kém gì nhiều.
Ngày 11 tháng 2, Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh để làm thủ tục nhập học.
Tập trung tại trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm thì xảy ra sự việc đau lòng.
Bà Ti cho hay, vì gia đình khó khăn, với lại nghĩ ở trong đó có chị họ của Nghĩa đón.
Nên vợ chồng tôi đã để cháu đi một mình lần đầu đến thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi đi, gia đình gom góp chỉ được 1,5 triệu đồng đưa cho Nghĩa mang theo vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Trần Thị Ti chia sẻ thêm, con trai bà vốn là người trầm tính, ít nói, hiền lành và học khá giỏi.
Học kỳ vừa rồi, Nghĩa được 8,6 trên 10.
Nó ngoan lắm, từ bé đến lớn nó chưa to tiếng với ai bao giờ cả.
Bà Ti nói trong nước mắt. Tôi nhiều lần muốn đón xe xuống thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng các anh chị nó nói rằng xuống đây cũng không thể giải quyết được thêm chuyện gì.
Hiện tại chúng tôi đã tìm ở khắp các ngõ ngách trong tp hcm.
Gia đình tôi chỉ biết trông chờ vào công an mà thôi.
Tôi chỉ có hai đứa con, anh lớn của Nghĩa hiện đã đi lính, chỉ còn lại mình nó.
Khi đi tôi chỉ chuẩn bị cho con vài cái quần tây.
Đồ thể thao để nó mặc ở nhà.
Tiền sinh hoạt phí phần lớn tôi đều chuyển cho anh chị của Nghĩa.
Chứ không dám đưa cho nó giữ.
Tôi mua cho con vé xe, tổng số tiền con trai tôi mang theo chỉ có 1,4 triệu đồng.
Theo dự định, Nghĩa đến bến xe miền Đông sẽ gọi điện thoại để chị ra đón.
Dẫn đi tham quan ký túc xá.
Từ khi con mất tích, tôi đi đâu không nổi nữa.
Họ hàng anh chị của Nghĩa ở đây mấy chục năm rồi.
Vì thế tôi mới để con lên đây.
Mọi vật dụng sinh hoạt.
Mùng mền, chiếu gối của con đã được chuẩn bị hết rồi.
Bà Ti nói rồi bật khóc nức nở.
Bà mẹ còm cõm nuôi con suốt 19 năm trời.
Chỉ mong sao cho con nên người thành tài.
Nay lại ngất liệm trước thi thể của đứa con trai non nớt.
Đang đầm mình dưới sông Sài Gòn.
Nếu như ai đã từng làm cha làm mẹ.
Chắc chắn sẽ cảm thấy tê buốt.
Và thậm chí là đau nỗi đau của người mẹ tần tảo miền Trung này.
Khát khao vượt khó thoát nghèo.
Để con không phải làm nông dân sớm hôm vất vả.
Nay chỉ còn là nước mắt.
Vậy là chẳng có bất kỳ phép màu nào xảy ra.
Chàng sinh viên 19 tuổi đã ra đi mãi mãi.
Trong sự tiếc thương của gia đình.
Và sự cảm mến của bạn bè.
Chỉ tiếc một điều là cái chết của em đến giờ này.
Vẫn chưa có câu trả lời thỏa đáng rằng.
Không có tác động ngoại lực.
Không có vết thương nào.
Vậy lý do gì em phải tìm đến cái chết?
Mọi sự sẽ được cơ quan chức năng điều tra và làm sáng tỏ.
Ngay lúc này, chúng ta không nên đoán già đoán non.
Và đẩy câu chuyện đi quá xa.
Cực chẳng đã, Nghĩa đã về thế giới bên kia.
Xin hãy thắp nén hương lòng vĩnh biệt chàng trai tuổi 19.
Chúng tôi tin rằng.
Bằng nghiệp vụ sắc bén và kinh nghiệm điều tra phá án.
PC02 sẽ tìm ra chân tướng.
Những tin tức mới nhất về vụ việc.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật đến quý vị khán giả.
Xin cảm ơn quý vị khán giả đã lựa chọn.
Kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Để theo dõi thông tin.
Xin chào và hẹn gặp lại.